Bài thi tổ hợp khoa học xã hội đã kết thúc khép lại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Tại cụm thi tỉnh Hà Nam, trừ môn thi tiếng Nga, tiếng Nhật, tất cả các môn thi đều có thí sinh vắng thi.
Số lượng bảo thi các môn đã đăng ký là 141 em, cả 3 ngày thi, thời tiết khu vực Hà Nam khá nóng bức.
Nhiều điểm thi có các phòng quạt chạy điện yếu, làm cho thí sinh và cán bộ coi thi khá mệt.
Tuy nhiên, an ninh trật tự được bảo đảm tại 23 điểm thi.